Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng dẫn đầu đoàn công tác chính phủ đã có buổi khảo sát thực địa và làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai về triển khai thực hiện xây dựng dự án sân bay quốc tế Long Thành.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cho rằng dự án xây dựng sân bay quốc tế Long Thành là dự án trọng điểm quốc gia.
Do đó, các bộ ngành liên quan cần phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đẩy nhanh tiến độ thực hiện giải phóng mặt bằng, bồi thường hỗ trợ tái định cư dự án.
Bên cạnh đó, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đề nghị Bộ Giao thông Vận tải chủ trì thực hiện quy hoạch kết nối hạ tầng giao thông một cách đồng bộ cả bên trong và bên ngoài sân bay.
Đối với những vướng mắc hiện nay, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai và các bộ ngành liên quan cần sớm báo cáo Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ tìm giải pháp tháo gỡ.
Trước khi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng và đoàn công tác đã khảo sát một số địa điểm nằm trong khu vực xây dựng dự án sân bay quốc tế Long Thành tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.